Mặc dù đã bị cơ quan chức năng đóng cửa, nhưng bãi tập kết cát ở xã Thanh Tiên, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An vẫn hoạt động rầm rộ vào ban đêm.
Nhiều khu vực khác trên sông Lam cứ đến mỗi tối thì cát tặc lại hoành hành.
Đây là hình ảnh của người dân ghi lại được các phương tiện vận hành khai thác cát lên xe tại bãi tập kết cát xóm 12, xã Thanh Tiên, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An trong đêm 22 tháng 1 vừa qua.
Người dân xóm 12, xã Thanh Tiên, huyện Thanh Chương cho biết, họ đã chứng kiến cảnh khai thác cát trái phép hàng chục năm nay.
Nhưng các cơ quan chức năng vẫn không xử lý triệt để, nên đã xảy ra tình trạng bãi bồi bên sông Lam đã bị sạt lở.
Làm nhiều diện tích vườn của các hộ dân gần sông Lam có khả năng sạt lở.
Người dân đề nghị chính quyền và cơ quan chức năng huyện Thanh Chương sớm xử lý tình trạng trên.